Trong vài năm trở lại đây, các địa phương trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã có nhiều đổi mới trong dạy nghề.
Từng bước nâng cao chất lượng đào tạo để lao động người dân tộc thiểu số sau khi học xong có thể sống được với nghề.
Cơ sở sửa chữa máy nông nghiệp của ông Ibiet Nie được mở sau một thời gian ông theo học lớp dạy nghề sửa chữa máy nông nghiệp.
Tại Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Giáo dục Thường xuyên huyện Krông Năng.
Từ khi tự mở cơ sở sửa chữa, gia đình ông đã có thu nhập ổn định, cuộc sống gia đình đã tốt hơn trước.
Từ khi tham gia lớp học sửa chữa máy nông nghiệp, mình đã có thể tự sửa chữa các máy cày bị hỏng.
Có kiến thức rồi, mình đã bàn bạc với gia đình vay mượn để đầu tư mở cơ sở chuyên sửa chữa máy móc nông nghiệp.
Công việc này không chỉ mang lại thu nhập cho bản thân mà còn tạo điều kiện dạy nghề cho những bạn trẻ có nhu cầu.
thực hiện ông đã tự mở cơ sở sửa chữa máy nông nghiệp
thực hiện quyết định một nghìn chín trăm năm mươi sáu của thủ tướng chính phủ về đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn mười bảy
Tỉnh Đắk Lắk đã đào tạo nghề cho hơn 18.100 người dân tộc thiểu số.
Qua đào tạo, các lao động có việc làm mới và làm nghề cũ cũng có năng suất, thu nhập tăng lên đạt trên 76%.
Trong đó nổi bật là một số mô hình trồng và khai thác nấm, xây dựng dân dụng, trồng dưa lưới.